Trên địa bàn tỉnh Lào Cai vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, xe khách đang lưu thông trên quốc lộ 4D bất ngờ mất lái rồi đâm sập một mảng tường của ngôi nhà ven đường.
Toàn bộ hành khách trên xe may mắn thoát nạn. Sự việc xảy ra vào trưa ngày 31 tháng 5 trên quốc lộ 4D, đoạn qua xã Cốc San, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, tài xế Nguyễn Ngọc Đức trú tại tỉnh Hòa Bình điều khiển xe khách trên đường di chuyển theo hướng từ thị xã Sapa về thành phố Lào Cai.
Sau khi nhận thông tin về vụ tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương có mặt tại nơi xảy ra vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan chức năng thu thập được thì vào thời điểm xảy ra tai nạn, trên xe ô tô có 28 người gồm cả hành khách và tài xế.
Khu vực xảy ra tai nạn là một đoạn đường dốc cùng khúc cua. Đây cũng là tuyến đường độc đạo nối thành phố Lào Cai và thị xã du lịch Sapa. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.